Chính sách đào tạo các thứ nhiều hơn là bên Mocha. Mong muốn bán tại cửa hàng, nhưng người tư vấn khuyên chúng tôi nên bán online trước rồi mới bán ở cửa hàng kết hợp soi da miễn phí. Vì.
những khách hàng mà người ta biết đến mình thôi
Cho khách và mình bán lẻ là cực kỳ tốt, là ngoài bán offline tại cửa hàng ra thì mình sẽ kết hợp bán online nữa thì.
Người này cho chúng tôi biết nên bắt đầu tham gia hệ thống bằng đơn hàng 3 triệu đồng.
Và để tạo niềm tin cho chúng tôi giới thiệu về chuyến đào tạo tại Lào Cai của hệ thống.
Tất nhiên để đến được buổi đào tạo, chúng tôi phải chuyển trước 3 triệu đồng.
Trên chuyến xe lên Lào Cai, chúng tôi đã được tiết lộ nhiều bí quyết.
Tưởng là đơn giản nhưng lại hiệu quả không ngờ.